Theo nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị thì Hải Phòng sẽ là thành phố cảng, đầu mối giao thông quan trọng.
Và là cửa chính ra biển của các tỉnh phía Bắc.
Phần đầu đến năm 2030, Hải Phòng trở thành thành phố công nghiệp phát triển hiện đại, thông minh, bền vững.
Tầm cỡ khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên trên thực tế thì ngành này vẫn còn đang gặp nhiều khó khăn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vẫn còn nhiều bất cập về thể chế, quản lý đầu tư cơ sở hạ tầng, công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực.
Cho ngành logistics, nhưng có thể thấy sự quan tâm của chính phủ, các bộ ngành liên quan.
Đã tạo được diện mạo mới cho ngành logistics Việt Nam.
Chính phủ cũng đã có những cái quyết sách và có những thể hiện cái quan điểm chủ trương phát triển bền vững của Đảng.
Một cách rất là rõ ràng và cụ thể.
Và mới nhất là cái quyết định số 200 của Thủ tướng Chính phủ về phát triển cái logistics ở tại Việt Nam.
Cũng như là đơn cử nghị quyết 45 của Bộ Chính trị mới ban hành năm 2019 về cái xây dựng phát triển Hải Phòng.
Như là một trung tâm kinh tế.
Quan trọng của cả nước cũng như là vùng trọng điểm kinh tế phía Bắc thì đều nhấn mạnh đến những cái câu chuyện.
Và cái vai trò của logistics và cũng như là trong tiếp tục là thực hiện hội nhập và phát triển để thành công.
Trong chuỗi hoạt động logistics thì Hải Phòng hiện vẫn chỉ thực hiện ở những công đoạn thô.
Chủ yếu là bốc xếp, kho bãi và vận chuyển đường bộ. Nguồn thu từ những công đoạn này thấp và ít tạo giá trị gia tăng.
Việc phát triển các hệ thống cảng biển của Việt Nam là chúng ta cần phải có.
Sự đầu tư nghiên cứu một cách kỹ lưỡng dựa trên một quy hoạch tổng thể để mà gia tăng kết nối các vùng kinh tế.
Kết nối với các trung tâm hàng hóa và kết nối với các khu vực về phát triển thị trường trong quốc gia và qua biên giới.
Thưa quý vị, với quan điểm phát triển hệ thống dịch vụ logistics tại Hải Phòng theo hướng hiện đại, đồng bộ và phát triển bền vững.
Dịch vụ logistics tại Hải Phòng đang có tốc độ phát triển nhanh chóng, hình thành mới nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Tuy nhiên, hoạt động logistics tại Hải Phòng mới chỉ tập trung ở công tác vận chuyển, chi phí vận tải còn cao.
Hệ thống đường bộ, đường thủy và đường hàng không chưa phát triển một cách đồng bộ.
Đây là một trong những khó khăn đòi hỏi Hải Phòng cũng như các bộ ngành có giải pháp khắc phục.
Để ngành logistics phát triển mạnh hơn trong thời gian tới, đáp ứng nhu cầu hội nhập của Việt Nam.
Để trở thành trung tâm dịch vụ logistics của miền Bắc và khu vực, thành phố Hải Phòng đã tiếp tục đầu tư xây dựng hạ tầng giao thông.
Kết nối hạ tầng cảng biển như cải tạo nâng cấp đường 356 trên địa bàn huyện Cát Hải.
Cải tạo nâng cấp tuyến đường xuyên đảo Cát Bà, đầu tư cầu Tân Vũ Lạch Huyện 2, đẩy nhanh tiến độ tuyến đường bộ ven biển.
Mở rộng sân bay Cát Bi, bên cạnh đó xây dựng cơ chế chính sách nhằm thu hút các nguồn lực trong xã hội.
Để đầu tư vào hạ tầng giao thông, vào các lĩnh vực trong chuỗi logistics theo mô hình hợp tác công tư.
Chủ động đề xuất Trung ương sớm xây dựng tuyến đường sắt quy chuẩn kết nối các cảng tới Hà Nội và ra quốc tế.